Xin kính chào quý vị khán giả.
Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Trung Kiên ở xã Tân Chi, huyện Tiên Du.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ngày mười tháng 6, tại khu vực phường Tân Hồng, thành phố Tử Sơn.
Lực lượng công an bắt quả tang Kiên đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9.700 viên ma túy kẹo.
Và hai túi ma túy ke có tổng trọng lượng trên 5,5 kg.
Khám xét nơi ở của Kiên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng ngắn và 34 viên đạn.
Kiên khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở Hà Nội.
Về bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Tòa nhân dân tỉnh Yên Bái vừa tổ chức xét xử lưu động vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng đầu tháng 1 năm 2022.
Mùa A Lầu, trú tại xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Đã mua hơn 37 gam heroin của một người đàn ông không biết tên với số tiền là 22 triệu đồng.
Sau đó mang đến xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu bán cho người đàn ông tên Hưng với số tiền 25 triệu đồng.
Khi Lầu đang bán heroin cho Hưng thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên phát hiện bắt quả tang cùng toàn bộ tăng vật.
Tòa nhân dân tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt Mùa A Lầu 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nữ sinh viên bị bạn trai đánh tử vong tại Lào Cai xảy ra vào ngày 16 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Với Phạm Văn Tùng, trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Trước đó, vào ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Lào Cai nhận được kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Với nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do.
Chấn thương sọ não không hồi phục. Ngay trong ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời áp giải đối tượng Phạm Văn Tùng tới hiện trường để thực nghiệm điều tra vụ án.
Kết quả điều tra xác định giữa Tùng và bạn gái xảy ra mâu thuẫn.
Tùng đã chửi bới, tát và đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà. Nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt giữ và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh niên chuẩn.
Để giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh thiếu niên khác xảy ra trên địa bàn.
Trương Thanh Trường Em có mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Tài nên đã gọi điện thoại hẹn gặp nhau.
Tại khu phố Vĩnh Phát, phường Vĩnh Hiệp để giải quyết mâu thuẫn. Nắm bắt được thông tin, khoảng 1 giờ sáng.
Ngày 16 tháng 6, khi phát hiện nhóm của Trường Em gồm 13 người, công an phường đã ập vào kiểm tra thu giữ.
Cây dao tự chế được cất giấu trong cốp xe máy và đưa tất cả về trụ sở.
Thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào mục đích bất hợp pháp như là đánh bạc hay lừa đảo qua mạng.
Vụ việc Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện hơn 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy mỗi người cần cảnh giác trước các yêu cầu thuê.
Hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng. Đây là các đối tượng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc thống nhất.
Và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng.
Đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng.
Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có nói chuyện với em.
Và đặt vấn đề với em là đi mở thẻ ngân hàng để anh chạy quảng cáo.
Thì anh bảo là sẽ trả cho em 300.000 một thẻ.
Sau khi em làm xong 5 thẻ đấy thì anh Thanh bảo em là.
Có quen biết bạn bè gì không thì giới thiệu cho anh để anh làm thẻ ngân hàng để chạy quảng cáo.
Sẽ trả cho cái người đứng sau em là người em giới thiệu được vẫn là hoa hồng là 200.000 một thẻ.
Và em được nhận hoa hồng là từ 100 đến 200 nghìn một thẻ tùy loại thẻ.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thanh đã thuê hơn 30 sinh viên.
Thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng.
Khác nhau. Số tài khoản ngân hàng trên được Thanh giao bán công khai trên mạng xã hội.
Với giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một tài khoản.
Anh Hiếu có đặt vấn đề là mở thẻ để mà chạy quảng cáo.
Thì sau khi mà mở thẻ thì tôi sẽ nhận được số tiền là.
250.000. Thế sau khi mở xong thì anh chuyển lại cho anh Hiếu như nào?
Sau khi mở xong thì tôi sẽ đưa thẻ cho anh Hiếu.
Và anh Hiếu trả tiền.
Vâng, và anh có trả tiền.
vâng tiền mặt hay trừng khoản như thế nào
Thực chất là anh có biết là anh Hiếu anh mở tài khoản đó để làm gì không hay chỉ anh?
Mục đích cụ thể thì tôi không biết.
Còn anh Hiếu thì bảo với tôi là để chạy quảng cáo.
Về mặt luật pháp thì báo cáo đồng chí là so hiện nay là người ta không nghiêm cấm.
Không cấm là công dân mở rất nhiều tài khoản.
Tuy nhiên mở tài khoản xong lại giao cho người khác thuê mượn tài khoản.
Đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là việc mở tài khoản rồi giao cho người khác sử dụng.
Ảnh hưởng rất nhiều đến cá nhân mình.
Khi mà người ta sử dụng vào cái mục đích trái pháp luật thì mình phải đối diện với nhiều cái vấn đề hệ lụy pháp lý xảy ra về phía sau.
Đề nghị người dân là không mở tài khoản để giao cho những người khác sử dụng.
Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.
Hệ lụy từ việc mua bán trên không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng mà nguy hiểm hơn.
Đây là điều kiện để các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các thủ tục mở thẻ và tăng tính bảo mật của thông tin cá nhân.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không tham gia vào các hoạt động mua bán trao đổi thông tin tài khoản ngân hàng.
Và không mở tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác sử dụng.
Tối qua, cháy lớn xảy ra tại bãi phế liệu của công ty sản xuất than nén thuộc xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai các phương án dập lửa, khống chế thành công đám cháy.
Trước đó vào hồi 21 giờ tối qua ngày 16 tháng 6, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại công ty sản xuất viên than nén thuộc xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động 8 xe chữa cháy các loại.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng địa phương tổ chức chữa cháy, đồng thời hướng dẫn người dân di rời tài sản ra ngoài khu vực cháy lớn, ngăn chặn cháy lan.
Tuy nhiên, do phế liệu được chất thành đống cao, lượng chất cháy lớn, lực lượng chức năng đã huy động thêm hai máy xúc và xe chở nước của người dân tiến hành dập tàn, ngăn ngọn lửa bùng trở lại.
Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vâng, bước vào cao điểm hanh khô thì nguy cơ cháy nổ sẽ ngày càng gia tăng.
Việc người dân sử dụng các thiết bị điện chưa đúng cách cũng là một trong những nguyên nhân chính gây ra các vụ cháy trong thời gian qua.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản khi xảy ra hỏa hoạn, công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, kiểm tra, hướng dẫn.
Đồng thời xây dựng, duy trì, nhân rộng nhiều cách làm hay, sáng tạo theo phương châm 4 tại chỗ để mỗi người dân là một chiến sĩ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chập điện là nguyên nhân của vụ cháy xảy ra vào khoảng 12.
Giờ 50 phút trưa ngày 16 tháng 4 vừa qua, tại cơ sở Tẩm Quất Massage, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Chỉ sau đó mấy ngày, cũng xuất phát từ sự cố chập điện, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại số 75 đường Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Qua thống kê của cơ quan chức năng, có đến gần 70 vụ cháy xảy ra trong thời gian qua đều do sự chủ quan trong quá trình sử dụng điện của người dân, dẫn đến cháy nổ không mong muốn.
Khuyến cáo thứ nhất đó là chúng ta luôn luôn là phải nâng cao ý thức về công tác an toàn phòng cháy cháy.
Nếu như mà chúng ta có ý thức cao trong công tác phòng cháy cháy, chúng ta kiểm soát tốt các cái trang thiết bị phương tiện, các cái dạng nguồn lửa nguồn nhiệt.
Thì chắc chắn các đồng chí là không bao giờ xảy ra sự cố cháy nổ đáng tiếc xảy ra.
Tiếp nữa, đối với cả các cái hệ thống điện mà nó lâu ngày rồi thì tốt nhất là các đồng chí cũng nên rà soát.
Cho nên là chúng ta luôn luôn là công tác là tự kiểm tra về an toàn phòng cháy cháy tại các khu vực mà chúng ta đang làm việc và sinh sống.
Nếu như mà thấy những cái nguy cơ nào trực tiếp phát sinh ra cháy nổ hoặc những cái nguy cơ mà nếu nó xảy ra có thể gây gián tiếp ra cháy nổ, chúng ta cần phải khắc phục ngay.
Thực tế, khi xảy ra cháy nổ, vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở là vô cùng quan trọng, sẽ kịp thời hạn chế được thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Bởi vậy, những buổi tập huấn như thế này thường xuyên được triển khai để nâng cao hiệu quả phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Bản thân tôi thì đã rút ra được rất là nhiều kinh nghiệm, trước là được học những cái kiến thức cơ bản nhất về cái phòng cháy chữa cháy.
Mình sẽ biết rằng là sẽ cần những cái.
Gì và những biện pháp như thế nào khi là để phòng chống cháy và sau đấy là khi mà bị cháy xảy ra cháy.
Thì mình đã có những cái biện pháp gì, xử lý gì, mình sẽ gọi đến đâu và sẽ có những cái biện pháp nào để an toàn tính mạng cho mình và gia đình của mình.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ của chúng tôi thì bao gồm là lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và dân phòng.
Lực lượng này là nòng cốt trực tiếp tham gia chữa cháy đầu tiên khi có sự cố cháy xảy ra.
Lực lượng này được.

Phối hợp với công an quận tổ chức tập huấn tuyên truyền để nâng cao nghiệp vụ về công tác phòng cháy chữa cháy khi có sự cố ban đầu tiên.
Là chủ hộ cho thuê trọ, ông Phạm Mạnh Hạnh càng hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy tại chính gia đình.
Bởi vậy, ông Hạnh đã chủ động đầu tư lắp đặt đầy đủ bình chữa cháy, thang thoát hiểm, hệ thống báo cháy khi xây dựng nhà trọ cho thuê.
Sau mỗi buổi tập huấn như này.
Thì là nâng cao được mà hiểu biết được cái phòng cháy chữa cháy.
Tức là mình là hạt nhân tuyên truyền ở trong cái gia đình nhà mình, trong tổ dân phố của mình.
Mà khi có cháy xảy ra thì là mọi người ở trong gia đình, trong tổ dân phố, mọi người dân đều có thể là cứu nạn cứu hộ được.
Bởi vậy, mỗi người dân hãy là những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy bằng ý thức và trách nhiệm của mình.